Phiên họp ngày thứ nhất Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Nhiệm ký 2019-2024 diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Tham dự phiên họp ngày thứ nhất của đại hội có đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Cùng tham dự phiên họp có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại phiên làm việc đầu tiên, thảo luận về báo cáo kiểm điểm hoạt động của Ủy ban Trung ương.
Đoàn Chủ tịch, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có nhiều ý kiến tâm huyết.
Của các đại biểu đã được gửi tới đại hội.
Các đại biểu bày tỏ tâm đắc với bản kiểm điểm.
Đây là một báo cáo minh triết ngắn gọn, bao quát được toàn bộ tổ chức hoạt động phong phú đa dạng.
Tuy nhiên, các đại biểu bày tỏ, việc lên tiếng có mặt của mặt trận ở những điểm nóng còn chậm trễ.
Chưa thể hiện được sức mạnh của mặt trận.
Công tác giám sát, phản biện của mặt trận cũng đang chủ yếu theo kế hoạch.
Trong khi đó rất cần những cuộc giám sát phản biện những điểm nóng.
Vụ việc nóng diễn ra trong cuộc sống liên quan đến cuộc sống của người dân.
Điểm yếu này của mặt trận cần được khắc phục trong nhiệm kỳ tới.